Giám đốc Trung tâm Phòng chống và Kiểm soát Dịch bệnh Hàn Quốc, bà Cheong Eun Kyeong vừa cảnh báo.
Một đợt bùng phát dịch bệnh COVID-19 quy mô lớn khác có thể lại diễn ra vào mùa đông tới.
Đồng thời yêu cầu giới chức và người dân Hàn Quốc không được mất cảnh giác.
Cho đến khi phát triển được vaccine và bào chế được thuốc điều trị hiệu quả.
Chuyên gia Hàn Quốc lưu ý, nhiều thông tin về chủng virus SARS-CoV-2 vẫn còn là ẩn số.
Dịch COVID-19 khá thất thường và không khí lạnh thường tạo môi trường thuận lợi cho virus phát triển.
Trong trường hợp xấu nhất, các nước có thể phải chứng kiến một đợt dịch bùng phát COVID-19 mới.